Thổ rộng lớn đã giúp Trung Quốc có triển vọng lớn về nguồn năng lượng gió, sản xuất điện năng từ gió trở thành một trong những ngành kinh tế mũi nhọn quan trọng.
Mỗi năm, công suất điện từ năng lượng gió đạt từ 25.100 MW. Hiện Trung Quốc có trên 80 nông trang sản xuất điện từ gió.
Các chuyên gia năng lượng gió toàn cầu nhận định quy mô và khả năng phát triển của nguồn năng lượng của Trung Quốc trong tương lai sẽ không quốc gia nào sánh kịp.
Đan Mạch, nguồn điện năng sản xuất từ gió đã đáp ứng khoảng 1/5 nhu cầu tiêu thụ.

Chính vì vậy, đất nước này đã đầu tư xây dựng nông trang sản xuất năng lượng gió cả trong và ngoài khơi.
Trong số đó, nông trang Home River 2 chính là nông trang sản xuất điện ngoài khơi lớn nhất thế giới, với khả năng đáp ứng nhu cầu của 200.000 hộ gia đình.
Ấn Độ, mãi đến những năm 90 của thế kỷ 20, Ấn Độ mới bắt tay vào phát triển năng lượng gió.
Ấn Độ là một quốc gia mới bước vào nền công nghiệp này.
Nhưng Ấn Độ đã nhanh chóng khẳng định được những bước đi của mình.
Hiện nay, năng lượng điện gió chiếm khoảng 1,6% sản lượng điện của Ấn Độ.
Các chuyên gia năng lượng cũng nhận định công suất điện năng từ gió của Ấn Độ có thể đạt tới con số 65.000 MW.
Anh, nước Anh đã mạnh dạn đầu tư xây dựng điện gió cả trong đất liền và ngoài khơi.
Chính vì thế tháng 1 năm 2010, sau thời gian các nông trang đi vào hoạt động mạnh mẽ.
Thì công suất của Anh đã vượt mức 4.000 MW.
Gió là nguồn năng lượng tái tạo lớn thứ hai của nước Anh, sau nguồn năng lượng từ sinh khối.
Gió là nguồn năng lượng tái tạo sạch, tiết kiệm và vô tận.
Việt Nam hiện cũng đã có các nhà máy điện gió và trong tương lai.
Việt Nam sẽ phát triển mạnh mẽ nguồn năng lượng điện gió này nhằm tiếp tục bảo đảm cho an ninh năng lượng và môi trường của quốc gia.
Tuy nhiên hiện nay mới chỉ có 6 dự án vận hành phát điện với tổng công suất khoảng gần 200 MW.
Và cũng theo đánh giá của Bộ Công Thương, một trong những nguyên nhân chủ yếu là khả năng hạn chế của chủ đầu tư.
Trong việc phát triển một dự án khả thi để có thể tiếp cận nguồn vốn thương mại trong nước và quốc tế.
Hiện nay theo một số đánh giá gần đây nhất thì tiềm năng về gió và mặt trời của chúng ta cho phát điện là tương đối lớn.

Hiện tại thì cái khai thác những cái tiềm năng này cho phát điện cũng rất là nhỏ bé so với tiềm năng.
Và cũng so với những cái mục tiêu mà trong những cái quy hoạch chiến lược mà chính phủ Việt Nam đã đặt ra.
Có một sự chênh lệch nhất định giữa cái huy động và cái tiềm năng hiện giờ.
Thời gian qua, với công nghệ và kinh nghiệm hàng đầu thế giới về phát triển điện gió.
Đan Mạch đã giúp Việt Nam đón nhận công nghệ, nâng cao khả năng chuyên.
Môn, cung cấp nguồn tài chính thông qua hợp tác doanh nghiệp và hợp tác nghiên cứu phát triển.
Vestas là công ty toàn cầu và đi đầu trong ngành công nghiệp năng lượng về các giải pháp năng lượng bền vững.
Thiết kế, chế tạo, lắp đặt và vận hành tua bin gió với tổng công suất hơn 85 gigawatt ở 75 quốc gia.
Và là công ty sản xuất tua bin gió lớn nhất trên thế giới.
Nhờ có năng lực phân tích dữ liệu thông minh hàng đầu và tổng công suất khai thác tua bin gió đạt hơn 70.
Gigawatt. Vestas có thể sử dụng dữ liệu để giải thích, dự báo và khai thác tài nguyên gió.
Cũng như cung cấp các giải pháp điện gió có chất lượng tốt nhất.
Vào Việt Nam ngay từ khi chính phủ bắt đầu xây dựng lộ trình phát triển điện gió.
Tập đoàn Vestas Đan Mạch đã đầu tư cung cấp 12 tua bin gió cho nhà máy điện gió Phú Lạc 1.
Với công suất 24 MW tại Bình Thuận.
Trong năm 2017, Vestas đã hoàn thành dự án nhà máy điện Hướng Linh 2.
Có công suất 30 MW tại Quảng Trị.
Thế giới đang chuyển đổi công nghệ cao, triển khai tiến tới sử dụng nguồn điện gió và mặt trời.
Tại châu Âu thì 85% các dự án nhà máy điện sử dụng năng lượng tái tạo.
Và Vestas muốn hỗ trợ Việt Nam chuyển đổi nguồn.
Theo định hướng năng lượng tái tạo như vậy, với tiềm năng về năng lượng gió của Việt Nam.
Chúng ta hoàn toàn có thể đạt được các mục tiêu về năng lượng sạch đã đề ra.
Và có cơ hội nếu phát triển sẽ trở thành nước đứng đầu trong phát triển điện gió.
Thời gian qua, chính phủ Việt Nam đã có nhiều chính sách hỗ trợ cho năng lượng gió và mặt trời.
Đặc biệt vừa qua cũng đã có thông tư mới về giá được ban hành.
Và theo tôi thì chính sách là một phần cơ bản thu hút các doanh nghiệp tư nhân đầu tư vào lĩnh vực này.
Cũng có nhiều doanh nghiệp Đan Mạch chúng tôi đã quan tâm đến việc phát triển điện gió.

Theo Bộ Công Thương, cùng với việc tăng trưởng của nền kinh tế.
Nhu cầu về năng lượng của Việt Nam cũng tăng rất nhanh.
Đặc biệt, nhu cầu tiêu thụ điện năng luôn tăng trưởng với tốc độ rất cao.
Trung bình trong năm 2001-2010 lên tới 13% một năm.
Và khoảng 11% một năm trong các năm từ 2000.
Việt Nam có tiềm năng phát triển điện gió trên 3.000 km hai.
Tương đương 10.000 MW trên đất liền.
Hiện giờ thì cái cơ chế hỗ trợ lớn nhất cho các nhà đầu tư phát triển điện gió hay mặt trời.
Đó là cái giá mua điện cố định thực hiện cho các nhà máy.
Đối với điện mặt trời là 9,35 cent cho 1 kWh.
Và đối với điện gió hiện tại là 7,8 cent cho 1 kWh.
Tuy nhiên là trong thời gian tới sẽ nâng lên đối với hai loại điện gió trong bờ.
Gió gần bờ thì sẽ có những cái cải thiện nhất định.
Bên cạnh đó, với mục tiêu phát triển năng lượng tái tạo, góp phần bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Và bảo vệ môi trường, chống biến đổi khí hậu.
Những năm qua, Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức cũng đã hỗ trợ nhiều cho chính phủ Việt Nam.
Trong phát triển ngành năng lượng tái tạo.
Từ năm 2013 thì cái hợp tác về năng lượng là một trong ba mảng quan trọng của hai chính phủ.
Và với cái tinh thần như vậy.
Thì càng ngày càng có nhiều cái hỗ trợ của Đức vào mảng năng lượng tái tạo.
Không chỉ cho mảng kỹ thuật mà còn mảng tài chính.
Và trong cái chương trình hỗ trợ phát triển năng lượng của GIZ.
Thì chúng tôi tập trung vào hỗ trợ phát triển năng lượng tái tạo và hiệu quả năng lượng.
Trong đó thì một phần là nâng cao, một phần là hoàn thiện cái khung pháp lý.
Những cái chính sách nào là phù hợp, những cái tiêu chuẩn kỹ thuật nào.
bên cạnh đó thì chúng tôi tập trung vào hỗ trợ phát triển năng lượng tái tạo
Thì cái mảng thứ hai đấy là nâng cao năng lực của các bên liên quan.
Trong đó thì cũng có đưa ra những cái khóa tập huấn về kỹ thuật làm thế nào để phát triển được dự án tốt.
Cũng như làm thế nào để phát triển được dự án mà có tính khả thi về mặt tài chính.
Trong bối cảnh nguồn thủy điện đã khai thác gần như tối đa.
Kế hoạch phát triển năng lượng nguyên tử tạm dừng nên đã và đang phải nhập khẩu nguồn nguyên liệu.
Và năng lượng sơ cấp cho sản xuất điện.
Việc phát triển năng lượng tái tạo sẽ giúp Việt Nam đa dạng hóa và tự chủ nguồn cung điện, bảo vệ môi trường.
Trong lộ trình phát triển năng lượng tái tạo, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục hoàn chỉnh khung chính sách pháp lý.
Đề xuất ban hành các cơ chế để khuyến khích phát triển nguồn năng lượng tái tạo trong thời kỳ mới.
Nghiên cứu công nghệ lưới điện thông minh, kỹ thuật lưu trữ năng lượng và khả năng dự báo.
Nhằm tối ưu hóa khả năng tiếp nhận nguồn điện sử dụng năng lượng tái tạo.